Công an tỉnh Gia Lai đã bắt được nghi can trong nổ súng bắn chết một người và hai người khác bị thương.
Tại thành phố Pleiku rạng sáng ngày hôm qua mùng 2 tháng 7.
Nghi can tên là Tiêu Duy Dũng, tên thường gọi là Tí Cưng, sinh năm một nghìn.
1983, trú tại phường Yên Đổ, thành phố Pleiku, bị bắt khi đang điều trị vết thương cánh tay.
Tại một cơ sở y tế thuộc tỉnh Đắk Lắk.
Theo thông tin ban đầu, vào 1 giờ sáng ngày 2 tháng 7.
Một nhóm người đang ăn nhậu trên đường Hai Bà Trưng, thành phố Pleiku.
Thì nhóm Dũng và một số đối tượng tới tấn công khiến nhóm người kia phải bỏ chạy.
Trong quá trình xô xát, một đối tượng đã dùng súng bắn nhiều phát về phía đối phương.
Hậu quả anh Tấn bị trúng hai viên đạn ở gần bụng và cổ tay trái.
Anh Nguyễn Thành Vũ sinh năm 1995 và anh Trần Trung Thành sinh năm 1982.
Cùng chú thành phố Pleiku, bị thương ở vùng đầu và phần mềm.
Các nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Nhưng anh Tấn không qua khỏi.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an tỉnh Gia Lai đã phối hợp cùng Công an thành phố Pleiku.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, truy tìm các đối tượng liên quan trong vụ án nói trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố 3 vụ với 8 đối tượng.
Liên quan đến hành vi vi phạm pháp luật đến hoạt động tín dụng đen trên địa bàn tỉnh.
Trước đó vào ngày 21 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính.
về trật tự xã hội.
Cơ động công an tỉnh tiến hành kiểm tra hành chính 4 cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ trên địa bàn.
Huyện Bảo Thắng và thành phố Lào Cai.
Qua kiểm tra phát hiện bốn cơ sở này đều cho vay lãi suất cao từ 108 đến 360% một năm.
Có dấu hiệu của hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh khám xét khẩn cấp trụ sở kinh doanh.
Của bốn cơ sở trên và nơi ở của Đỗ Mạnh Trung tại tổ 4 thị trấn Tàng Lỏng.
Đồng thời tiến hành triệu tập 14 đối tượng có liên quan về cơ quan cảnh sát điều tra để làm việc.
Vào ngày 22 tháng 6 năm 2019 đã tiến hành tạm giữ 9 đối tượng để phục vụ công tác đấu tranh làm rõ.
Quá trình điều tra xác minh, các giấy tờ liên quan thu nhập được trong các vụ việc nói trên.
Xác định các đối tượng cho vay lên đến gần 7 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án này.
Quyết định không đóng tiền điện.
Thưa quý vị, dân biết, dân bàn, dân làm và dân kiểm tra là chủ trương nhất quán của Đảng và Chính phủ.
Để phát huy tính là dân chủ.
Và nhiều năm qua thì chủ trương đó đã được quán triệt ở các cấp, các ngành từ trung ương cho đến địa phương.
Và nhờ đó thì những biểu hiện như là quan liêu.
Xa dân, nhũng nhiễu dân ở một số bộ phận cán bộ đã dần được khắc phục.
Nhiều hành vi sai trái cũng được phát hiện và xử lý.
Tuy nhiên, lợi dụng chủ trương này, một số đối tượng xấu đã núp dưới bóng dân chủ để làm điều xấu.
Như lợi dụng khiếu nại tố cáo để vu khống bôi nhọ danh dự của người khác.
Hoặc xúi dục, kích động, tung tin ác hiểm, gây khó khăn cho ban ngành chức năng.
Khi phải dành phần nhiều thời gian để đi xác minh những thông tin chưa đủ căn cứ.
Bên cạnh đó thì người dân thì bán tín bán nghi nên đã không ít người bị lôi kéo tham gia.
Còn người đi tố cáo chỉ nhằm mục đích mưu lợi cá nhân.
Lần này là lần thứ ba để bóc trần bộ mặt công ty ma quỷ.
Gian dảo của lũ quỷ sứ bóc lột của nhân dân ta quá thầm tệ.
Lần nữa tôi nhắc lại, toàn thể nhân dân xã Hữu Bằng quyết tình.
Không đóng tiền điện cho công ty ma này vì họ gian lận.
Cùng với việc lên mạng xã hội kêu gọi người dân không đóng tiền điện.
Ông Nguyễn Hữu Thắng, chú quán tại Thông Sen, xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Đã gửi đơn đề nghị đến nhiều cơ quan như Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội, Sở Công Thương Hà Nội với nội dung.
Tố cáo công ty Tây Phương có nhiều vi phạm như mua 6.000 công tơ của công ty RE2 Vĩnh Phú.
Để lắp cho người dân. Có công tơ 8 năm không được kiểm định.
Tiền điện tăng gấp 2 đến 3 lần, bố trí ông phó giám đốc không biết chữ, v.v.
Từ đây, các cơ quan ban ngành nhận được đơn đã thành lập nhiều đoàn thanh tra kiểm tra.
Xác minh nội dung tố cáo của ông Nguyễn Hữu Thắng đối với công ty Tây Phương.
Đơn vị đang hoạt động kinh doanh mua bán điện nông thôn tại xã Hữu Bằng.
Huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Sau các đợt kiểm tra thanh tra là những biên bản kết luận được gửi đến ông Nguyễn Hữu Thắng.
Ông Thắng đề nghị thì tất cả những cái nội dung chúng tôi đã được thiết lập bằng văn bản.
Và có chữ ký của ông Thắng.
Nói chung là những cái ý kiến đề xuất của ông Thắng nêu trong đơn là không có những cơ sở.
Đối với đơn đề nghị của ông Thắng là hiện nay còn một số hộ.
Mà không nộp tiền điện cho công ty Tây Phương là đúng.
Thế thì trong đó có hộ con trai nhà ông Thắng là 100 triệu.
Thế và hộ ông bản thân ông Thắng là 15 triệu.
Dù đã có kết luận của các cấp có thẩm quyền.
Nhưng ông Nguyễn Hữu Thắng và gia đình lại tiếp tục kích động người dân không đóng tiền điện.
Đồng thời cùng với người thân cản trở việc nhân viên ngành điện làm việc.
Để ngụy trang cho những hành động phía sau của mình.
Mà lại có cớ tạo niềm tin cho một số bà con nhẹ dạ.
Bản thân ông Thắng tiếp tục gửi đơn lên Bộ Công Thương và nhiều cơ quan trung ương.
Mặt khác, ông Thắng lại ra điều kiện với công ty Tây Phương, đơn vị mà ông trực tiếp đi tố cáo.
Và đây là đoạn ghi âm.
Mặc cả của ông Nguyễn Hữu Thắng với phía công ty Tây Phương để rút đơn kiện.

Ông Nguyễn Hữu Thắng. Bên cạnh đó, việc làm của ông Nguyễn Hữu Thắng và gia đình khi bất chấp các kết luận của các cơ quan có chức năng vẫn lên mạng internet để thông tin không đúng.

Thông tin trên không gian mạng có nội dung xâm phạm trật tự quản lý kinh tế.
Bao gồm thông tin bịa đặt, sai sự thật về sản phẩm, hàng hóa và các loại giấy tờ có giá khác.
Mục 5, điều 16 Luật An ninh mạng quy định.
Thông tin trên không gian mạng có nội dung bịa đặt, sai sự thật, gây hoang mang trong nhân dân.
Gây thiệt hại cho hoạt động kinh tế xã hội, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân khác.
thông tin trên không gian mạng có nội dung bịa đặt sai sự thật về sản phẩm hàng hóa và các loại giấy tờ có giá khác
thông tin trên không gian mạng có nội dung bịa đặt sai sự thật về sản phẩm cá nhân khác
Trương đúng đắn của Đảng và Chính phủ về phát huy dân chủ và có dấu hiệu phạm tội làm phức tạp tình hình tại địa phương. Thưa quý vị, trên thực tế thì có nhiều trường hợp không hiểu biết về pháp luật nên đã vô tình làm sai, thế nhưng cũng không ít người biết sai mà vẫn cố tình làm.
Và trong trường hợp trên, nếu công ty Tây Phương có vi phạm thì các cơ quan có chức năng sẽ kiểm tra làm rõ và nếu có sai phạm thì sẽ phải xử lý nghiêm minh.
Tuy nhiên thì việc làm của gia đình ông Nguyễn Hữu Thắng thì đang có những cái dấu hiệu lợi dụng dân chủ để lấn tới, trở thành dân chủ quá trớn.
Và đó là tình trạng làm càn khi đòi tiền tỷ để rút đơn hay là ngừng đi kiện.
Và đây là hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc này trong những bản tin tiếp theo.
Người dân xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội cần bình tĩnh và nghe theo các kết luận của các cơ quan chức năng, tránh tình trạng bị lợi dụng.
Còn bây giờ chương trình xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Chúng tôi xin được cập nhật thông tin về cơn bão số 2 trong thời gian từ 6 giờ sáng.
Thưa quý vị, vào hồi 4 giờ.
Ngày 3 tháng 7 thì vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 110,0 độ Kinh Đông trên khu vực phía đông đảo Hải Nam của Trung Quốc.
Cách đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 410 km về phía Nam Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới thì bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km và có tiếp tục khả năng mạnh thêm.
Đến 4 giờ sáng ngày 4 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 107,2 độ Kinh Đông trên vùng biển các tỉnh Quảng Ninh, Ninh Bình.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 18,0 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 111,5 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Từ trưa và chiều nay, ngày 3 tháng 7, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Cát Hải, Vân Đồn, có gió mạnh dần lên cấp 6.
Từ đêm nay mạnh dần lên cấp 7, cấp 8, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Do ảnh hưởng của bão thì vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Ngày hôm nay còn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Để ứng phó với cơn bão số 2 này thì các tỉnh được dự báo là nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn bão.
Đã có những biện pháp cấp bách ứng phó với cơn bão này.
Và các địa phương thì đã lên phương án thông báo đến chủ các tàu bè đang hoạt động trên biển biết để phòng tránh.
Đến nay, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã phối hợp với địa phương tổ chức kiểm đếm, thông báo hướng dẫn.
Cho các chủ tàu thuyền để chủ động phòng tránh.
Có 7.886 tàu trên 39.738 người đang hoạt động trên biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh.
Tàu trên 63.529 người neo đậu tại các bến, 3.526 lồng bè, lều, tròi canh trên 4.654 người.
Và theo báo cáo của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Hải Phòng.
Địa phương được dự báo là nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn bão đến nay đã kiểm đếm.
Thông báo cho hai.
Phương tiện với 7.671 lao động, 465 lồng bè với 1.290 lao động.
tròi canh với 288 lao động đang hoạt động trên biển và neo đậu.
Biết vị trí, hướng di chuyển áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh.
Đối với khu vực đất liền, người dân cần phải theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Bão, mưa lũ, thông tin kịp thời đến chính quyền, người dân và khách du lịch.
Để chủ động phòng tránh, dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm, nước sạch, thuốc men.
Để chủ động đối phó với mưa và lũ lớn.
Bên cạnh đó thì các địa phương cũng theo dõi, kiểm đếm, thông báo và hướng dẫn tàu thuyền.
Đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển để chủ động thoát ra khỏi.
Hoặc không đi vào khu vực nguy hiểm, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của tàu thuyền.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời.
Các tình huống xấu có thể xảy ra, chủ động kiểm tra hệ thống đê điều.
Kênh mương, các công trình tiêu thoát nước để chủ động vận hành khi cần thiết.
Quý vị, hôm qua Ban Chỉ huy quân sự huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An đã phối hợp với đội già.
Phát bom mìn, Ban Công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An.
Trục vớt và xử lý an toàn quả bom lớn giữa lòng sông.
Quả bom có chiều dài 1,2 mét, nặng khoảng 330 kg được phát hiện giữa lòng sông Rô.
Khu vực giáp ranh giữa hai xã Võ Liệt và Thanh Chi, huyện Thanh Chương.
Do thời tiết nắng nóng kéo dài đã làm cho dòng sông Rộ trơ đáy.
Quả bom phát lộ được người dân đánh cá phát hiện vào ngày 1 tháng.
Và báo ngay cho chính quyền và cơ quan chức năng.
Sau khi phát hiện chính xác vị trí quả bom, cán bộ chiến sĩ xử lý bom mìn đã khoanh vùng nguy hiểm.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ đưa quả bom lên khỏi mặt đất.
Lực lượng công binh đã di chuyển quả bom đến khu vực an toàn và tiến hành tiêu hủy.
Đây là loại bom do Mỹ sản xuất năm 1956 với sức công phá lớn, với bán kính sát thương lên đến 500 mét.
Quả bom còn sót lại sau chiến tranh chống Mỹ do nằm dưới lòng sông nên đến nay mới được phát hiện.
Trung tâm Giáo dục Môi trường và Dịch vụ Vườn Quốc gia York Don vừa tiếp nhận hai cá thể voi nhà.
Đưa trả về chăn thả trong môi trường rừng tự nhiên để chăm sóc, cải thiện sức khỏe.
Hai chú voi được đưa về vườn quốc gia York Don là voi Blue 60 tuổi và voi Buncon 37 tuổi.
Trước khi được đưa vào rừng, hai cá thể voi này có tình trạng sức khỏe yếu, khả năng tiêu hóa thức ăn kém.
Nếu sống trong điều kiện nuôi nhốt, phải phục vụ khách du lịch hàng ngày thì sức khỏe tuổi thọ của voi sẽ rất kém.
Sau khi được thả về với rừng tự nhiên, tự do kiếm ăn sẽ giúp cho hai chú voi cải thiện được thể trạng, sức khỏe và sống lâu hơn.
Trước đó thì vào ngày 11 tháng 1 năm 2019, Tổ chức Động vật châu Á và Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Đã ký thỏa thuận hợp tác thực hiện dự án bảo tồn voi Việt Nam tại Đắk Lắk giai đoạn hai nghìn.
Tổ chức này đã tài trợ cho Trung tâm Bảo tồn Voi Đắk Lắk kinh phí là 60.000 đô la Mỹ.
Thực hiện bảo tồn voi trong thời gian từ tháng 11 năm 2019 cho đến tháng 2 năm 2020.
Và hiện ở tỉnh Đắk Lắk có hơn 40 con voi nhà, hầu hết đều phải chở khách ở các điểm du lịch trên địa bàn hai huyện Buôn Đôn và Lắk.
Vào những ngày lễ hoặc ngày cuối tuần, lượng người tới đông nên những chú voi này phải gồng mình chở khách vượt sông.
Lội qua hồ đã khiến cho sức khỏe ngày một suy yếu.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Phước đã ra quyết định xử phạt hành chính đối với hai tài xế xe khách.
Có hành vi lạng lách đánh võng rượt đuổi nhau gây bức xúc trên mạng xã hội.
Tổng số tiền là 15 triệu đồng, đồng thời tước giấy phép lái xe 3 tháng.
Theo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước, sau khi tiếp nhận thông tin về việc hai xe khách lạng lách đánh võng trên đường DT 7.
Đoạn từ huyện Đồng Phú đến bến xe Thành Công, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, Bình Phước.
Ngày 26 tháng 6 năm 2019, Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã có văn bản.
Đề nghị kiểm tra xác minh xử lý trật tự an toàn giao thông đối với hai xe khách nói trên.
Qua tra cứu xác minh, cơ quan công an đã mời tài xế hai chiếc xe lên làm việc.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do tranh giành khách.
Hai tài xế đều tự nhận đây là hành vi nguy hiểm cho hành khách và người tham gia giao thông, đồng thời cam kết không tái phạm.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Phước đã tiến hành lập biên bản xử phạt hành chính.
Mỗi tài xế 7,5 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 3 tháng đối với hai tài xế Bùi Nhật Hưng và Hồ Sáu.
Đồng thời tạm giữ hai phương tiện 7 ngày.
Đã có hai người tử vong, 18 người bị thương trong một vụ tai nạn xảy ra tại tỉnh Quảng Ninh vào chiều ngày hôm qua.
Xe ô tô khách 24 chỗ mang biển kiểm soát 17B 00698 của công ty cổ phần du lịch Trường Hưng Thái Bình.
Khi đi đến khu vực xã Đại Thành, huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh thì đã bị mất lái rơi xuống vực ven đường.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã.
Chỉ đạo huyện Bình Liêu, Tiên Yên, các lực lượng bộ đội biên phòng, công an, quân sự, y tế cùng cấp cứu nạn nhân.
Sau gần một giờ, các nạn nhân đã được đưa ra khỏi xe tai nạn, đưa về cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Tiên Yên.
Năm nạn nhân bị thương nặng được đưa về điều trị tại tuyến tỉnh, 13 nạn nhân còn lại tiếp tục điều trị và chăm sóc tại trung tâm y tế huyện Tiên Yên.
Thưa quý vị, giao thông hỗn loạn quanh các khu vực thi công đường sắt đô thị là nội dung mà chúng tôi muốn đề cập trong chuyên mục Câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Câu chuyện thì xuất phát từ việc mới đây thôi, một đoạn đường của Trần Hưng Đạo từ Lê Duẩn cho đến Quán Sứ thành phố Hà Nội.
Đã bị rào chắn một phần lòng đường và phải chuyển thành đường một chiều để chuẩn bị thi công ga S12, nhà ga ngầm cuối cùng của tuyến đường sắt Nhổn ga Hà Nội.
Vâng, rào chắn đã được dựng lên.
Thế nhưng nhiều người dân dường như vẫn không quen với sự có mặt.
Những hàng rào chắn này, thậm chí còn cố chấp di chuyển theo thói quen cũ, khiến giao thông ở khu vực này trở nên vô cùng phức tạp.
Một lần nữa thì ý thức tham gia giao thông của người dân thủ đô lại được phản ánh rõ nét xung quanh các dự án thi công đường sắt đô thị.
Đây không phải là lần đầu tiên những cái dự án phát triển giao thông đô thị tại Hà Nội gây cản trở và gây khó khăn cho cái việc đi lại của người dân ở thủ đô Hà Nội.
Thế nhưng mà việc phát triển giao thông đô thị thì là một bước đi tất yếu và không thể chối từ trong cái công cuộc phát triển các cái đô thị lớn.
Thế nhưng điều đáng bàn ở đây đó là thái độ hợp tác và phối hợp của người dân trước những sự việc như thế này.
Và chính cái ý thức tham gia giao thông có phần hơi hoang dại ở những cái khu vực này trong những ngày qua đang khiến cho giao thông ở những cái khu vực đang thi công những cái dự án như thế này trở nên vô cùng hỗn loạn và phức tạp.
Mặc dù đã có biển chỉ dẫn như thế này, thế nhưng nhiều người vẫn bất chấp.
Những hàng rào chắn được các công nhân dựng lên cố giành lại phần vỉa hè hiếm hoi cho người đi bộ.
Thế nhưng như thế vẫn là chưa đủ.
Một số khác thì sẵn sàng dừng xe, buông những lời lẽ không lấy gì làm tốt đẹp với những công nhân đang làm nhiệm vụ.
Rắt hết cả cổ, coi như là mất cả tiếng luôn.
Thế mà trong khi đó là cũng chỉ dẫn cho tức là người dân thôi, nhưng mà người dân họ không có ý thức, chủ yếu là người dân có ý thức.
Nó chửi rồi có thể coi như là nó còn đánh.
Nó định quấn cả tôi luôn đấy.

Luôn đấy. Mà dân không chấp hành, dân chửi cô, bắt đầu là vác cả gậy, vác cả dao, rồi vác các thứ để dọa cô.
Quá nhiều luôn mà mệt lắm ý.
Tại vì đêm hôm đi trong này từ hôm mà từ 6 giờ sáng mà tận 10 giờ tối, có tận 3 giờ sáng, dân ra dân chửi nó đánh rồi nó bê các thứ.
Bọn cô quá mệt mỏi luôn thật sự.
Trong khi là máy móc của cô bọn cô đang thi công mà nếu mà máy móc có va vào dân thì bọn cô không trách nhiệm để tiền đền được.
Người dân mình thì lại biết chữ nhưng mà lại không đọc được.
Đấy, cho nên là rất là khó cho những người làm và những phi đội thi công.
Cứ theo đi đi theo kiểu sở thích của mình thôi và muốn cái trục đường ngắn lại của mình thôi và cái lợi của mình thôi chứ không có muốn cái lợi chung.
Cứ thế là dồn nhau, tranh nhau đi.
Kể cả trên vỉa hè cũng hai chiều luôn.
Không đi một chiều.
Đấy, mà thậm chí bên kia một chiều mà không thèm đi nhưng mà đi trên này hai chiều.
Một số khác thì táo bạo hơn, sẵn sàng đi ngược chiều dòng xe đông như mắc cửi.
Một số khác nữa thì tìm cho mình một lối đi riêng.
Hay thậm chí chiếm luôn vỉa hè của người đi bộ.
Các lực lượng chức năng cũng đành bất lực trước những đoàn xe có phần hung hãn này.
Tuy nhiên nói đi thì cũng phải nói lại, thói quen và ý thức của người dân là một phần.
Nhưng việc các dự án đường sắt đô thị thi công trì trệ, kéo dài thời gian, rồi đội vốn trễ hẹn cũng khiến hình ảnh đường sắt đô thị trong mắt người dân trở nên méo mó, dẫn đến thái độ bất hợp tác của người dân như hiện nay.
Cũng như Hà Nội, cuộc thi vào lớp 10 công lập ở thành phố Hồ Chí Minh rất căng thẳng khi chỉ tiêu vào các trường công lập chỉ hơn 67.
Dự kiến 13.000 thí sinh không trúng tuyển sẽ phải chuyển sang học các trường tư thục, trung tâm giáo dục thường xuyên hoặc trường nghề.
Để tránh các hiện tượng tiêu cực trong quá trình nhận hồ sơ của học sinh, đồng thời tạo thuận lợi cho gia đình học sinh, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu.
Trong thời gian nhận hồ sơ trúng tuyển của học sinh lớp 10, các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên không được thu bất cứ khoản tiền nào của học sinh hoặc cha mẹ học sinh, kể cả việc bán hồ sơ.
Theo quy định của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, từ nay tới hết ngày 15 tháng 7 năm 2019.
Là thời gian các trường trung học phổ thông, công lập, ngoài công lập và các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trên địa bàn thành phố Hà Nội nhận hồ sơ nhập học của học sinh trúng tuyển lớp 10 năm học 2019.
Ngoài ra, Sở còn yêu cầu các trường trung học phổ thông ngoài công lập phải công khai mức thu học phí và các khoản thu của cả năm học 2019-2020 tại địa điểm tuyển sinh.
Thưa quý vị, nhằm giảm thiểu tiếng ồn và xây dựng một sân bay im lặng, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, Thành phố Hồ Chí Minh đã ra thông báo kể từ ngày 1 tháng 7 sẽ ngưng phát thanh thông tin chuyến bay tại nhà ga quốc tế.
Tiếp đó thì đến tháng 10 năm nay cũng sẽ áp dụng việc này tại nhà ga quốc nội.
Đây là xu hướng đã và đang được áp dụng tại nhiều sân bay trên thế giới nhằm mang lại cho hành khách.
Sự thoải mái, dễ chịu, không bị làm phiền bởi những đoạn phát thanh liên tục khi đến sân bay.
Thời gian tới, mọi thông tin về tình trạng chuyến bay sẽ được cập nhật trên các màn hình thông tin chuyến bay đặt trong nhà ga.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ chỉ phát thanh trong trường hợp thay đổi cửa khởi hành hoặc khi thật cần thiết.
Để tạo thuận lợi cho hành khách khi ngưng phát thanh, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã lắp đặt hệ thống Veripax tại các điểm kiểm tra an ninh soi chiếu.
Để phát hiện và yêu cầu hành khách có hành lý ký gửi, cần kiểm tra quay lại khu vực quầy thủ tục khi cần thiết.
Bố trí các bảng thông báo thay đổi cửa khởi hành tại khu vực phòng chờ ra tàu bay.
Liên Bộ Công Thương Tài chính mới công bố điều chỉnh giá bán xăng dầu cho kỳ điều hành 15 ngày kế tiếp, thực hiện từ 16 giờ 30 chiều ngày 2 tháng 7.
Theo đó, thì giá các mặt hàng xăng đã đồng loạt tăng hơn 350 đồng một lít.
Sau 3 lần giảm giá liên tiếp, giá xăng E5 RON.
92 được điều chỉnh tăng 420 đồng một lít, xăng RON 95 tăng 383 đồng một lít.
Giá các mặt hàng dầu tăng từ 105 đến 326 đồng một lít một kg.
Liên Bộ Tài chính Công Thương cũng quyết định giảm mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 RON 92 xuống mức 200 đồng một lít.
Trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng RON 95 và các loại dầu xuống mức 700 đồng một lít và không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.

liên bộ tài chính công thương cũng quyết định giảm mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu